Kính chào quý vị khán giả của bản tin kinh tế tiêu dùng.
Bây giờ sẽ là những thông tin chi tiết.
Ba đối tượng trong đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại tỉnh Nghệ An vừa sa lưới pháp luật.
Trong đó thì Nguyễn Thành Nhân bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Ngọc Ái và Lê Doãn Phú bị bắt về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ngày 27 tháng 4, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An nhận được đơn trình báo của nạn nhân với nội dung em.
Facebook dẫn đến việc bà đã bị lừa và chuyển hơn 1 tỷ đồng cho các đối tượng lừa đảo.
Sau một thời gian điều tra và truy lùng các đối tượng.
Ban chuyên án đã bắt giữ được ba đối tượng Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Ngọc Ái và Lê Doãn Phú.
Sau khi chiếm đoạt được hơn 1 tỷ đồng từ nạn nhân.
Nhân đã rủ hai đối tượng trên đem số tiền đó đi mua vàng rồi lại đem bán chỗ khác nhận lại tiền mặt.
Số tiền hoa hồng hai đối tượng còn lại nhận được từ Nhân là hơn 40%.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an huyện Diễn Châu đã thu 3 máy tính.
Xách tay, 10 điện thoại di động, các thẻ ngân hàng và 240 triệu đồng tiền mặt.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long vừa xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 4 người về hành vi khai thác cát trái phép với tổng số tiền 130 triệu đồng.
Rạng sáng ngày 30 tháng 6 năm 2022, trong lúc làm nhiệm vụ trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn thuộc thủy phận xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Vĩnh Long.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Hữu Tài sinh năm 1993 và Lê Văn Cường sinh năm 1995.
Điều khiển ghe gỗ không số đăng ký, trên phương tiện có trang bị hệ thống bơm hút cát.
Từ lòng sông mà không có giấy phép khai thác nên tiến hành lập biên bản vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, phương tiện đã bơm hút được hơn 10 mét khối cát sông.
Cùng thủy phận trên, tổ công tác tiếp tục phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng khác.
Cũng đang điều khiển ghe gỗ khai thác cát lòng sông mà không có giấy phép.
Cơ quan chức năng đã tịch thu số cát sông đã khai thác cát trái phép và phương tiện thủy nội địa.
Dù đã có nhiều nỗ lực trong việc quản lý các điểm trông giữ xe, thu gom vận chuyển rác thải.
Và ý thức vệ sinh môi trường của nhiều người đã tốt hơn.
Nhưng dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm nay trên địa bàn thủ đô Hà Nội vẫn còn một số tồn tại hạn chế.
Theo bảng giá gửi xe của thành phố Hà Nội, giá vé gửi xe máy tại các quận nội thành của Hà Nội.
Được quy định từ 5.000 đến 8.000 đồng.
Tùy theo lượt ban ngày hay ban đêm. Thế nhưng ghi nhận tại một điểm trông giữ xe ngay trước phố đi bộ Hàng Mã.
Giá vé tại đây là 20.000 đồng một lượt gửi xe máy.
Cũng trên một số tuyến phố trung tâm của thành phố Hà Nội, rác thải vứt tràn lan trên vỉa hè.
Khắp lối đi gây phản cảm cho những du khách trong và ngoài nước.
Lượng du khách đến với Hà Nội trong những ngày này khá đông.
Những giải pháp từ chính quyền và sự nâng cao ý thức từ một bộ phận người dân.
Sẽ góp phần quan trọng để Hà Nội luôn thân thiện, văn minh trong mắt du khách.
Và ngày hôm nay, sau 77 năm, vẫn là không khí trang nghiêm, thiêng liêng và xúc động.
Rất nhiều người dân trên khắp mọi miền đất nước và du khách nước ngoài.
Đã trở về quảng trường Ba Đình lịch sử, nơi lắng hồn núi sông nghìn năm.
Để cùng chứng kiến nghi lễ chào cờ chào mừng 77 năm Quốc khánh của đất nước.
Không chỉ vậy, những người dân và du khách đã không quản ngại đường xá xa xôi.
Để đến thủ đô Hà Nội, để còn được vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thể hiện tấm lòng biết ơn với vị cha già dân tộc, người đã dành hết cuộc đời mình.
Mang tự do, hạnh phúc về cho nhân dân.
Đúng 5 giờ 50 phút sáng, đoàn tiêu binh khởi hành từ phía sau lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trang nghiêm diễu binh theo đội hình từ bên phải lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ra trước cột cờ trong tiếng quân nhạc hào hùng của hành khúc Tiến bước dưới quân kỳ.

đoàn tiêu binh theo đội hình từ bên phải lăng chủ tịch hồ chí minh

Lắng nghe cái giờ phút đầu tiên, cái thiêng liêng là ở cái giờ phút đầu tiên.
Tiếng nói của một chủ tịch về một cái nền độc lập của mình như thế nào.
Đó là một cái điều mà cho đến bây giờ chưa thể có trở lại được.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng.
Tính mệnh và của cải để giữ gìn nền tự do độc lập ấy.
Những cái khẩu hiệu đó, những câu đó kết thúc với lời tuyên ngôn độc lập như vậy.
Thực ra đây là cái khao khát của cả một lớp người suốt 80 năm, hơn 80 năm đó.
Và chính cái khao khát đó nó đã tạo ra cho người ta thấy được là một cái động lực để mà thôi thúc.
Làm cho bằng được, đấu tranh bằng được, giành cho bằng được cái nền độc lập.
Khi mà ở ngoài đó Chủ tịch Hồ Chí Minh tuyên bố và có cái lời thề độc lập như vậy.
Thì ở trong này, ông Trần Văn Dầu lại là cái người mà không nghe được cái lời đó.
Nhưng mà nói những điều mà hoàn toàn trùng hợp với cái tinh thần của cái tuyên ngôn độc lập.
Và cái khẩu hiệu mà ông vẫn nói đến và cái câu mà ông vẫn nói nhiều đến.
Độc lập hay là chết.
Nó như một lời thề, phải giữ gìn độc lập, tất cả vì cái nền độc lập.
Đó là một cái không khí hết sức là náo nhiệt và cho đến bây giờ nó vẫn đi vào cái lòng người của tất cả những người dân ở Sài Gòn.
Làm sao mà nhớ được những cái phút như vậy, sống lại được những giờ phút như vậy.
Bây giờ nó chỉ còn trên phim ảnh.
Nó đi vào cái ký ức, đi vào những kỷ niệm của những cái lớp người ở cái tuổi 70, 80 cho đến bây giờ rồi.
Trong những cái dịp như thế này, nhắc lại, nhớ lại, đọc lại tư liệu.
Xem lại những cuốn phim, chúng ta vẫn thấy được một cái không khí nó vẫn đầy những cái cảm xúc như cái thời những cái năm đó.
Hỡi đồng bào cả nước, nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập.
Và sự thật đã thành một nước tự do độc lập.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy.
Để đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau lễ 2 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Hcm đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tấn công, trấn áp mạnh các loại tội phạm.
Giải quyết kịp thời các tình huống liên quan đến an ninh trật tự.
Với tinh thần tất cả vì bình yên của nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự cũng vừa triệt phá thành công, bắt giữ nhóm đối tượng cướp tài sản trước kỳ nghỉ lễ.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, sau khi nhận được tin báo của người dân về việc bị nhóm thanh niên đi xe máy áp sát để cướp tài sản trên đường Võ Văn Kiệt.
Qua công tác trinh sát địa bàn, lực lượng công an xác định được thời gian hoạt động cũng như các phương thức thủ đoạn của đối tượng và triển khai các biện pháp vây bắt.
Đến tối ngày 31 tháng 8, khi người dân chuẩn bị bước vào kỳ nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát hình sự bất ngờ ập vào một khu nhà trọ trên đường Hương Lộ 2, quận Bình Tân, bắt giữ 6 đối tượng gây án và 5 đối tượng có liên quan.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ nhiều tăng vật, phương tiện gây án. Trước khi bị bắt, nhóm đối tượng này đã thực hiện nhiều vụ cướp trên địa bàn thành phố.
Vụ án được lực lượng công an khám phá vào thời điểm người dân chuẩn bị bước vào kỳ nghỉ lễ, kịp thời ngăn chặn các đối tượng lợi dụng dịp người dân vui chơi để tiếp tục gây án. Chúng tôi phối hợp với lại.